Thưa quý vị, Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Sự tồn tại và phát triển của ASEAN trong hơn 50 năm qua là minh chứng cho sức sống dẻo dai của một mô hình hợp tác khu vực.
Sự phát triển của cộng đồng ASEAN dựa trên những thành tựu đã đạt được.
Và vai trò quan trọng của ASEAN đối với từng nước thành viên, đối với khu vực Đông Nam Á và rộng hơn là khu vực Ấn Độ, châu Á, Thái Bình Dương.
Qua thời gian đã tạo dựng nên bản sắc và vai trò trung tâm của ASEAN.
Đảm nhiệm vai trò Chủ tịch ASEAN năm 2020 là thách thức và cũng là cơ hội để Việt Nam khẳng định vai trò của mình trong các vấn đề khu vực và quốc tế.
Trong tiểu mục Chuyện Việt Nam, mời quý vị cùng lắng nghe những chia sẻ của nguyên Thứ trưởng Ngoại giao.
Phạm Quang Vinh.
Ông là trưởng đoàn quan chức cấp cao SOM Việt Nam tại ASEAN từ năm 2007 đến năm 2014, trưởng SOM lâu nhất của Việt Nam.
và như thường lệ tiếp theo sẽ là tiểu mục việt nam yêu thương
Đó cũng là tiểu mục kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Trước tiên xin mời quý vị khán giả đến với những thông tin đối ngoại nổi bật trong tuần qua.
Ngày 17 tháng 6, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tiếp đại sứ Ấn Độ.
Ông Parvathaneni Harish chào từ biệt kết thúc nhiệm kỳ đại sứ tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng chúc mừng đại sứ đã hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua tại Việt Nam.
Góp phần thúc đẩy quan hệ tốt đẹp giữa hai nước.
Trong đó lãnh đạo cấp cao hai nước thường xuyên có các chuyến thăm lẫn nhau.
Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục thúc đẩy hợp tác thương mại.
Đề nghị Ấn Độ tạo thuận lợi hơn nữa cho hoa quả Việt Nam tiêu thụ tại thị trường Ấn Độ.
Đại sứ Ấn Độ Parvathaneni Harish trân trọng cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Các bộ ngành Việt Nam đã tạo điều kiện thuận lợi để đại sứ hoàn thành tốt nhiệm vụ trong nhiệm kỳ vừa qua.
Đại sứ mong muốn hai nước tiếp tục thúc đẩy hợp tác trong lĩnh vực thương mại.
Cùng ngày, tại trụ sở chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã tiếp ông Lance Gokongwei.
Tổng giám đốc tập đoàn JG Summit Holdings của Philippines.
Một trong những doanh nghiệp Philippines đầu tư lớn nhất vào Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng mong muốn tập đoàn nghiên cứu phát triển các sản phẩm khác của Việt Nam.
Để chế biến xuất khẩu.
Thủ tướng khẳng định chính phủ sẽ tạo mọi điều kiện cho nhà đầu tư.
Có thể hoàn toàn yên tâm khi đầu tư tại Việt Nam.
Tổng giám đốc tập đoàn JG Summit Holding cho biết.
Tập đoàn bắt đầu hoạt động tại Việt Nam từ năm 2003 trong lĩnh vực thực phẩm, nước giải khát.
Tập đoàn tích cực mở rộng xuất khẩu, quảng bá sản phẩm Made in Vietnam của mình.
Tại 10 quốc gia trên thế giới.
Ông Lance Gokongwei bày tỏ mong muốn đầu tư phát triển ngành chè của Việt Nam.
Tham gia dự án hợp tác công tư để phát triển ngành chè bền vững.
Nhận lời mời của Tổng thống nước Cộng hòa Tajikistan Emomali Rahmon.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tham dự hội nghị thượng đỉnh lần thứ 5.
Về phối hợp hành động và các biện pháp xây dựng lòng tin ở châu Á, gọi tắt là CICA.
Được tổ chức tại thành phố Dushanbe, Tajikistan từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 6.
Phát biểu tại hội nghị.
Phó Chủ tịch nước khẳng định chính sách nhất quán của Việt Nam là coi trọng hòa bình, hợp tác và phát triển.
Hội nhập quốc tế, tích cực tham gia và đóng góp có trách nhiệm vào công việc chung của cộng đồng quốc tế.
Xây dựng và định hình các thể chế đa phương ở cấp độ khu vực và toàn cầu.
Trên nguyên tắc công bằng, minh bạch và dựa trên luật lệ.
Nỗ lực duy trì môi trường hòa bình, ổn định ở khu vực, bảo đảm tự do hàng hải và hàng không.
Giải quyết các tranh chấp bằng các biện pháp hòa bình phù hợp với luật pháp quốc tế.
Trong đó có Hiến chương Liên Hợp Quốc và Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Nhân chuyến thăm tham dự hội nghị CICA.
Phó Chủ tịch nước đã có cuộc hội kiến với Tổng thống nước chủ nhà Tajikistan.
Tại buổi tiếp, hai bên nhất trí cần phối hợp chặt chẽ để đẩy mạnh quan hệ kinh tế thương mại còn ở mức khiêm tốn.
Nhất trí thành lập Ủy ban hỗn hợp thúc đẩy hợp tác song phương.
Và đề xuất hai nước thiết lập đại sứ quán ở thủ đô của nhau.
Nhận lời mời của Phó Tổng thống Myanmar Myint Swe.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã thăm làm việc tại Myanmar từ ngày 16 đến ngày 18 tháng 6.
Ngày 17 tháng 6, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đã có cuộc hội đàm với Tổng thống Myint Swe.
Chào xã giao cố vấn nhà nước Myanmar Aung San Suu Kyi.
Tại các cuộc hội đàm, lãnh đạo hai bên đã tập trung trao đổi về các biện pháp thúc đẩy.

Một trụ cột quan trọng và là điểm sáng trong quan hệ hai nước, sớm đạt mục tiêu 1 tỷ đô la Mỹ.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ đề nghị chính phủ Myanmar có cơ chế chính sách ưu đãi cho các nhà đầu tư Việt Nam.
Về cấp thuê đất, thuế phí, miễn thuế nhập khẩu đối với thiết bị vật tư đầu tư và xây dựng tại các dự án.
Trao đổi về các vấn đề khu vực cùng quan tâm, hai bên khẳng định ủng hộ giải quyết hòa bình các tranh chấp ở Biển Đông.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, Công ước của Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Quý vị vừa theo dõi những thông tin đáng chú ý trong tuần qua.
Is the end of the notable news from the past week. Sau đây xin kính mời quý vị khán giả cùng gặp gỡ nguyên Thứ trưởng Ngoại giao Phạm Quang Vinh trong tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Vietnam Story on today's show will feature a talk with former Deputy Foreign Minister Phạm Quang Vinh. Ông Phạm Quang Vinh, nguyên Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, tốt nghiệp trường Đại học Ngoại giao ở Hà Nội năm 1980 và tốt nghiệp hệ sau đại học trường Đại học Canberra, Australia năm 1985. Từ tháng 9 năm
2008 đến tháng 9 năm 2011, Đại sứ Phạm Quang Vinh giữ chức trợ lý Bộ trưởng Bộ Ngoại giao, trưởng SOM ASEAN của Việt Nam. Từ tháng 9 năm 2011 đến tháng 7 năm 2014, Đại sứ Phạm Quang Vinh giữ chức Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, phụ trách quan hệ của Việt Nam với các quốc gia ở Nam Á, Đông Nam Á và Nam Thái Bình Dương, đồng thời là trưởng SOM ASEAN của Việt Nam.
Từ tháng 11 năm 2014 đến tháng 7 năm 2018, Thứ trưởng Bộ Ngoại giao, Đại sứ đặc mệnh toàn quyền Việt Nam tại Hoa Kỳ.
Xin chân thành cảm ơn ông đã nhận lời tham dự chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Vâng, thưa ông, Việt Nam luôn coi ASEAN là một trong những ưu tiên hàng đầu trong chính sách đối ngoại.
Mặc dù là gia nhập muộn.
Thế nhưng 25 năm qua thì cả Việt Nam cũng như ASEAN có những chuyển biến hết sức tích cực.
Vậy ông nhận định như thế nào về điều này?
Ngày hôm nay chúng ta thấy một Đông Nam Á, 10 quốc gia là thành viên của ASEAN.
Thực sự đã đi vào cộng đồng và đóng một cái vai trò rất quan trọng trong các vấn đề hòa bình, hợp tác, phát triển ở cái khu vực này.
Và trong cái việc kết nối khu vực này với thế giới. Nhìn lại cái chặng đường 50 năm qua, chúng ta cũng phải thấy rằng là này, ASEAN từ một cái khu vực.
Có nhiều chia rẽ và nghi kỵ ở cái khu vực Đông Nam Á này đã trở thành một cái biểu tượng của đoàn kết, biểu tượng của hợp tác và biểu tượng của xây dựng cộng đồng của cả 10 nước Đông Nam Á.
Đó là cái rất lớn.
Và ngày nay chúng ta cũng có thể thấy ASEAN được coi là một trong những tổ chức mà mang tính biểu tượng thành công, không chỉ của khu vực này mà của thế giới.
Cái đó là cái tốt, cái đó là cái rất đáng trân trọng.
Và chúng ta cũng thấy rằng là cái quá trình song hành của chúng ta.
Gần 25 năm qua với ASEAN, nó song trùng với cái quá trình đổi mới và phát triển và hội nhập đất nước của Việt Nam.
Thì chúng ta thấy rằng là chúng ta đã khắc phục hậu quả chiến tranh.
Chúng ta đã đưa đất nước ta từ là rất khó khăn và nghèo trở thành một cái đất nước là ngày càng phát triển và có cái vị thế quốc tế và ngày càng tham gia sâu rộng hội nhập hơn.
Thì chính Việt Nam trong 25 năm qua không chỉ tham gia tích cực vào trong ASEAN mà chúng ta còn tham gia vào đóng góp xây.
chúng ta cũng thấy rằng là chúng ta có thể tạo ra một cái hội đồng định hướng cùng với các nước khác cho asean phát triển hướng tới cộng đồng
Và trong cái quá trình đóng góp đó, tôi nhớ là khởi đầu từ những năm 96, 98, chúng ta đã đưa ra những cái chương trình nghị sự hợp tác trong ASEAN, trong đó có xóa đói giảm nghèo.
Rồi đến 2010 chúng ta làm chủ tịch ASEAN.
Với một ASEAN có hiến chương và với một ASEAN đi vào thực chất xây dựng cộng đồng thì đã tạo những cái đà phát triển rất lớn.
Và chắc chắn chúng ta chờ đón là 2020 chúng ta sẽ một lần nữa làm chủ tịch ASEAN, một ASEAN mới, vị thế mới.
Vâng, vừa rồi ông có nhắc tới là vào năm 2010 thì Việt Nam chúng ta đảm nhiệm vị trí chủ tịch năm ASEAN.
Và năm đó thì được đánh giá là hết sức thành công.
Vậy không biết được rằng là có những kỷ niệm đáng nhớ nào với Chủ tịch Som ASEAN vào thời đấy bấy giờ ạ?
Trước hết thì phải nói rằng là 2010 là một cái năm chủ tịch ASEAN được đánh giá rất thành công.
Cái thành công đó không phải do chúng ta đánh giá mà do các bạn bè trong ASEAN và các bạn bè đối tác của ASEAN và các nước khác đánh giá là rất thành công.
Chúng tôi thấy ở mấy cái điểm này. Thứ nhất, 2010 là cái năm mà đưa hiến chương ASEAN đi vào cuộc sống.
Nếu như trước đây ASEAN, ai làm chủ tịch ASEAN thì chủ trì một hội nghị bộ trưởng thôi.
Nhưng khi hiến chương đi vào có hiệu lực và chúng ta khởi động cái đó thì cả một năm chúng ta làm chủ tịch.
Bao gồm hai hội nghị cấp cao và rất nhiều cấp bộ trưởng.
Và trong đó có các hội nghị bộ trưởng của ba trụ cột cộng đồng của ASEAN về chính trị, về kinh tế và về văn hóa xã hội.
Cộng với lại hội đồng điều phối chung của toàn bộ cộng đồng ASEAN.
Thế thì nó đòi hỏi chúng ta là thứ nhất về mặt nội dung, làm sao định hướng ASEAN trong cả một năm đó.
Qua rất nhiều hoạt động như vậy từ cấp cao cho đến cấp bộ trưởng và các cấp khác.
Là nó đi theo một đường hướng phát triển. Phát triển trên về nội bộ ASEAN là xây dựng cộng đồng.
Về nội bộ ASEAN là xây dựng thể chế và về quan hệ bên ngoài là phát huy vai trò trung tâm ASEAN.
Và mở rộng quan hệ hợp tác đối tác với các nước khác.
Thế thì tất cả những cái này chúng ta đã làm được.
Có những cái kỷ niệm chẳng hạn là chúng ta khởi đầu một cái hội nghị bộ trưởng ở Đà Nẵng.
Tôi còn nhớ là chúng ta thể nghiệm cho các ngoại trưởng đi bằng đường bộ từ Thái Lan qua Lào.
Rồi đến Đà Nẵng ở Việt Nam.
Để dự hội nghị, để cảm nhận được là cái giá trị, cái tính ý nghĩa với người dân.
Với các nước trong việc kết nối ASEAN như thế nào.
Cái đó rất hay và được các bộ trưởng đánh giá rất cao.
Hai là có những hội nghị trong năm.
Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như cái mở rộng hợp tác với các đối tác.
Và như Trung Quốc, như Nhật Bản, như Mỹ, như Hàn Quốc, như Úc đều được phát triển rất nhiều.
Và trong đó tôi nhớ là cái quyết định mà Asan.
Đồng nhất thông qua để mời và kết nạp Mỹ và Nga vào cấp cao Đông Á.
Lúc đó là 16 nước trở thành 18 nước là xảy ra ở Hà Nội này.
Và nó tạo điều kiện cho Mỹ và Nga tham gia làm thành viên chính thức cấp cao Đông Á vào 2011 của năm sau.
Đó là những cái bước tiến rất lớn trong ASEAN.
Nhưng quan trọng nhất, chúng ta đã đưa được cộng đồng.
Đã đưa được hiến chương ASEAN đi vào cuộc sống và tạo đà cho ASEAN tiếp tục phát triển.
Kể cả về nội khối lẫn mở rộng quan hệ với các đối tác bên ngoài.
Với kinh nghiệm đã từng là chủ tịch của SOM ASEAN.
Thì theo ông, chúng ta rút ra bài học gì để có thể đảm bảo việc tổ chức tốt nhất cho năm chủ tịch tới đây?
Tôi rất may mắn được làm trưởng xóm ASEAN Việt Nam 7 năm rưỡi.
Từ giữa 2007 cho đến.
Thế thì trong ASEAN ấy, cái quan trọng nhất là trước hết là các nhiệm vụ, các yêu cầu của ASEAN.
ASEAN thì một là làm sao đoàn kết được nội bộ ASEAN.
Hai là tập trung nỗ lực để xây dựng cộng đồng và tạo cho mỗi quốc gia phát triển.
Đồng thời khu vực cũng phát triển và hướng tới người dân.
Ba là đóng được vai trò trong các cái thể chế của khu vực và trong việc xử lý các vấn đề của khu vực.
Và cuối cùng là mở rộng hợp tác với các đối tác và các khu vực khác, bao gồm cả Liên Hợp Quốc.
Thế thì ở đây nó có mấy cái câu chuyện mà kinh nghiệm nó.
Lợi ích của các nước, trong đó có các nước thành viên ASEAN, thúc đẩy cái đối thoại và tham vấn là cái cung cách mà ASEAN vẫn thường làm để có được cái lợi ích và lập trường chung.
Cái đó là nền tảng của duy trì đoàn kết.
Khi có những vấn đề phức tạp thì càng cần phải tham vấn với nhau nhiều hơn.
Cái thứ hai nữa là hướng vào những mục tiêu trọng tâm của ASEAN.
Chẳng hạn như năm 2010, khi đó là cộng đồng và hiến chương ASEAN bắt đầu được đi vào thực hiện.
Thì chúng ta đã lấy cái chủ đề.
Là từ tầm nhìn đến hành động, đưa cái hiến chương, đưa cái cộng đồng ASEAN đi vào cuộc sống.
Thế thì để chúng ta làm chủ tịch, chúng ta phải định hướng được cái trọng tâm đó mà các nước khác thấy là có giá trị.
Và cái thứ ba nữa là mở rộng hợp tác trên những vấn đề song trùng của khu vực.
Đặc biệt là những vấn đề về hòa bình, ổn định và phát triển.
Cũng như là xử lý các cái thách thức về an ninh phi truyền thống.
Trong đó có biến đổi khí hậu, xử lý thiên tai, dịch bệnh, vân vân.
Là những cái lĩnh vực mà ASEAN không chỉ hợp tác trong nội khối với nhau.
Mà còn phải hợp tác với các quốc gia bên ngoài.
Và cái thứ ba nữa là xử lý cho được khi có những bất đồng, khi có những cái khác biệt giữa các bên.
Và trong cái thời kỳ chúng ta tham gia ASEAN.
Chúng ta đã xử lý tốt những cái vấn đề nổi lên mà có kể cả có phức tạp.
Trong đó có cả vấn đề Biển Đông.
Và chúng ta lấy cái lợi ích lớn nhất là luật pháp quốc tế.
Hòa bình ổn định khu vực, an ninh an toàn hàng hải và đối thoại.
Và các bên phải thực hiện những cái cam kết mà đã trong đó có luật pháp quốc tế.
Có công ước luật biển, rồi có tuyên bố về cách ứng xử các bên ở Biển Đông.
Và hướng tới cái bộ quy tắc ứng xử.
Những sự kiện đa phương gần đây được tổ chức tại Việt Nam thì đều rất thành công.
Các sáng kiến của Việt Nam thì đều được bạn bè quốc tế ghi nhận và đánh giá cao.
Ông đánh giá như thế nào về công tác chuẩn bị tổ chức cho năm chủ tịch tới đây của Việt Nam?
Tôi cho rằng nó có mấy cái khía cạnh mà chúng tôi đánh giá là Việt Nam đã trưởng thành rất nhiều.
Cái thứ nhất.
Đó là các cái khâu về định hướng nội dung.
Chúng ta đã làm rất tốt, đúng là phóng viên đã nói về cái chủ đề về các cái sáng kiến.
Cái này chúng ta muốn làm được thì nó phụ thuộc vào ít nhất là hai mặt.
Sự chủ động của chúng ta suy nghĩ về những cái lợi ích chung của khu vực.
Và lợi ích chung của mỗi một cái sự kiện quốc tế.
Để chúng ta đề xuất những cái gợi ý cho cả cái tổ chức đó, cho những sự kiện đó.
Nhưng quan trọng là chúng ta phải tham vấn được các nước.
Để các nước.
Đóng góp ý kiến và chia sẻ về những cái vấn đề cùng quan tâm chung đó.
Chẳng hạn như là tự do hóa thương mại, chẳng hạn như là biến đổi khí hậu.
Chẳng hạn như hòa bình ổn định hay thậm chí an ninh hàng hải.
Tất cả những cái đó chúng ta đều đã đưa ra những cái sáng kiến.
Và đều đã tham vấn rất kỹ với các nước để tạo được cái sự đồng thuận chung.
Cái đồng thuận chung sẽ là cái cốt lõi của mọi cái sự kiện.
Để nó được bảo đảm thành công về mặt nội dung.
Cái thứ hai là cái câu chuyện tổ chức hậu cần thì phải nói rằng.
Trên tất cả các mặt, từ tổ chức cho đến hậu cần, cho đến lễ tân, cho đến an ninh.
Cái câu chuyện này nó không thuần túy mang tính chất kỹ thuật.
Mà nó lồng ghép giữa tính chất kỹ thuật và chính trị đối ngoại.
Cho nên chúng ta đã trưởng thành rất nhiều và chúng ta đã làm rất tốt.
Phải nói trong các cái sự kiện là chúng ta làm rất tốt, không có một sơ suất gì cả.
Nhưng cái thứ ba nữa là cái tôi vẫn nói.
Để đạt được cái đồng thuận thì chúng ta phải liên tục tham vấn.
Liên tục hiểu người, hiểu các lợi ích của bạn để chúng ta tham vấn và có những cái ứng xử khéo.
Tôi cho rằng là vị thế đất nước, rồi cái cách tiếp cận thông qua cái chủ trương đối ngoại của mình.
Nhưng trực tiếp những người làm đối ngoại, những người làm ngoại giao đã trưởng thành rất nhiều.
Và họ đã truyền đạt được cái thông điệp của đất nước đó tới bạn bè đối tác để có được những thành công đó.
Bên cạnh câu chuyện mà ông vừa nhắc tới, đó là chúng ta cần phải liên tục tham vấn.
Tìm được những tiếng nói chung thì trong thời gian tới, theo ông, Việt Nam.
Nên làm gì để chúng ta giữ được cái vai trò trung tâm của ASEAN?
Nếu chúng ta nhìn nhận đến vai trò trung tâm của ASEAN thì nó sẽ phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố.
Cái thứ nhất là ASEAN phải mạnh.
Cái thứ hai là ASEAN phải hiểu được những diễn biến của quốc tế và những thách thức và cơ hội đang đặt ra.
Và cái thứ ba là ASEAN phải làm việc được với các quốc tế, với các đối tác.
Thế thì ASEAN phải mạnh, tức là chính bản thân ASEAN phải giành được vị thế của mình thông qua xây dựng cộng đồng.
Thông qua đồng thuận về những vấn đề nội dung và chủ động đưa ra được những sáng kiến.
Chủ động dẫn dắt được những cái chương trình nghị sự của khu vực.
Cái thứ hai nữa là ASEAN chia sẻ những cái lợi ích và những cái sáng kiến và những cái tầm nhìn của mình đó.
Với lại các quốc gia đối tác và những nước có liên quan đến khu vực này.
Để họ cùng chia sẻ và xây dựng một cái nghị sự chung để có thể cùng nhau đóng góp vào phát triển.
Tôi lấy ví dụ chẳng hạn như.
Chúng ta đã.
Và ASEAN nữa cũng đã từng đưa ra.
Như biến đổi khí hậu, như là hợp tác phòng chống dịch bệnh, rồi hợp tác ứng phó với khủng hoảng tài chính.
Rồi hợp tác bảo đảm an ninh an toàn hàng hải.
Tất cả những lĩnh vực đó nó đều có những khía cạnh chung nhưng đều có những khía cạnh khác nhau.
Do lợi ích của các quốc gia khác nhau.
Thì phải làm được cái điều đó để thấy là các nước có cái đồng thuận chung.
Cái thứ ba nữa là khi có những vấn đề phức tạp nảy sinh hoặc trong khuôn khổ hội nghị hoặc ở trên thực địa.
Thì phải có được cái cách xử lý cho nó phù hợp.
Cách xử lý cho nó phù hợp là cái này phải xuất phát từ các nguyên tắc của ASEAN.
Nhưng đồng thời phải dựa trên luật pháp quốc tế và những cái thỏa thuận của khu vực để chúng ta thúc đẩy những vấn đề đó.
Tôi rất nhớ những cái câu chuyện liên quan đến Biển Đông.
Và chính những cái đó chúng ta đã tham vấn với các nước dựa trên cái nguyên tắc của ASEAN.
Dựa trên luật pháp của luật pháp quốc tế và công ước luật biển.
Đó là hòa bình, xử lý các tranh chấp bằng.
Đối thoại và biện pháp hòa bình.
Rồi dựa trên các nguyên tắc của luật pháp quốc tế để mà, và trong đó có Công ước Luật Biển để mà xử lý vấn đề đó.
Thì muốn đóng được vai trò trung tâm thì ASEAN phải chủ động.
ASEAN phải có đoàn kết, ASEAN có sức mạnh và quan hệ được các đối tác.
Để chủ động dẫn dắt các cái tiến trình ở khu vực cũng như là cái chương trình nghị sự của khu vực.
Muốn ASEAN mạnh thì phải đảm bảo những nguyên tắc của mình.
Và theo tôi hiểu, nếu muốn ASEAN mạnh thì có lẽ là sẽ tương đương với việc chúng ta đem lại.
Sự thịnh vượng cho người dân và lấy người dân làm trung tâm.
Cái đó là cái hoàn toàn nhất trí. Cái câu chuyện này nó có hai cái khía cạnh mà trong ASEAN đã bàn rất nhiều.
Một là làm sao cho mỗi một quốc gia thành viên đều thấy được rằng mình có lợi.
Trong cái tiến trình hội nhập và phát triển của ASEAN.
Thế thì những cái câu chuyện về xây dựng cộng đồng ASEAN cho cái môi trường ở đây hòa bình.
Liên kết kinh tế ASEAN để cho nền kinh tế của các nước phát triển.
Thúc đẩy các cái phối hợp.
Về cộng đồng văn hóa giáo dục là hợp tác trên những lĩnh vực đó.
Làm sao cho mỗi một quốc gia không chỉ có môi trường mà còn có những điều kiện phát triển hơn.
Và tôi chỉ xin lấy ví dụ là cái hợp tác liên kết kinh tế của ASEAN.
Thực sự đã tạo đà cho các cái nền kinh tế khu vực để phát triển cho chính mình.
Và mở rộng hợp tác và liên kết hội nhập với bên ngoài.
Nhưng cái vế thứ hai nữa là làm sao không chỉ mỗi một quốc gia phát triển như vậy.
Mà đưa những cái phát triển đó.
Những cái phúc lợi đó đến được người dân.
Thì ở đây nó có cái câu chuyện là người dân phải được biết hơn.
Nhiều hơn về những hoạt động, về những ý nghĩa của ASEAN.
Đó là khâu truyền thông.
Cái thứ hai nữa, người dân phải được tham gia nhiều hơn vào các quyết sách của chính phủ.
Vào các quyết sách của cộng đồng ASEAN.
Trong việc hoạch định những cái định hướng tương lai và tầm nhìn cho ASEAN.
Và cái thứ ba nữa là phải mỗi một quyết sách.
Là phải gắn với người dân.
Tôi lấy một cái ví dụ mà nhiều người không để ý.
Tức là cái không cần thị thực visa.
Để người dân ASEAN có thể đi.
Trong khu vực ASEAN này mà.
Một cách thuận lợi hơn, một cách tự do hơn.
Đó là cái câu chuyện rất lớn.
Hay cái câu chuyện về doanh nghiệp.
Chắc chúng ta phải thúc đẩy hơn nữa cái thuận lợi hóa.
Cho các doanh nghiệp ASEAN làm ăn với nhau.
Hay trong câu chuyện giáo dục cũng vậy.
Công nhận bằng cấp như thế nào?
Cái này ASEAN chưa làm được đâu.
Nhưng tiến tới là học đại học nước này.
Nhưng có thể kiếm nghề được ở một nước khác.
Đó là những cái hướng tới người dân.
Và người ta phải thông qua những cái thực sự như vậy.
Thì mới thấy được lợi ích của một cái cộng đồng ASEAN.
Ngày càng gắn kết và vững mạnh.
Vậy thì ông đánh giá như thế nào về hiệu quả công tác tuyên truyền?
Với người dân về ASEAN?
Thứ nhất là về chủ trương của Việt Nam.
Thì chúng ta rất coi trọng ASEAN.
Và thực sự chúng ta đã có nhiều những cái tuyên truyền.
Nhưng đã đủ chưa? Tôi cho rằng chưa đủ.
Các cái phương tiện truyền thông.
Các cái phương tiện về chính thức của chúng ta.
Thì chúng ta đã tuyên truyền rất nhiều.
Và thực sự chúng ta rất coi trọng.
Cái cộng đồng ASEAN.
Cái tổ chức ASEAN.
Cũng như cái sự tham gia của Việt Nam trong ASEAN.
Nhưng có lẽ để đến được người dân nhiều hơn nữa.
Thì thứ nhất là cái kênh về giáo dục.
Cái thế hệ trẻ họ phải được biết nhiều hơn.
Cái thứ hai là.
Cái thế mạnh của mạng xã hội.
Của truyền thông qua kỹ thuật số.
Có lẽ phải làm nhiều hơn nữa.
Và tôi tin rằng những buổi như ngày hôm nay.
Nếu chúng ta làm nhiều hơn nữa.
Cũng sẽ truyền thông được đến.
Còn thứ hai là về cộng đồng ASEAN.
Cộng đồng ASEAN cũng có những cái chủ trương.
Và thậm chí có những cái tuyên bố rất lớn.
Về làm sao tăng cường cái truyền thông.
Để người dân ASEAN.
Họ đã có những cái cuộc hội thảo.
Những cuộc hội nghị.
Rồi có những cái cuộc gặp gỡ.
Rồi thậm chí có những cái là.
Đợt vận động để truyền thông.
Tới những người dân ASEAN.
Nhưng thế là chưa đủ.
Cái từ cộng đồng ASEAN.
Từ tổ chức ASEAN.
Phải trực tiếp thông qua các quốc gia thành viên.
Và trực tiếp đến được những người dân.
Những cái thành phần khác nhau của người dân.
Và đặc biệt là thế hệ trẻ.
Tôi nghĩ phải làm nhiều hơn.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông.
Kính chúc ông hạnh phúc, sức khỏe và thành công ạ.
Quý vị vừa theo dõi tiểu mục Chuyện Việt Nam.
Và tiếp theo như thường lệ.
Sẽ là tiểu mục Việt Nam yêu thương.
CNN vừa đưa ra danh sách các điểm du lịch tốt nhất châu Á năm 2019.
Theo đó, Việt Nam có thủ đô Hà Nội và Phú Quốc.
Được lọt vào danh sách này.
Theo CNN, Hà Nội, thủ đô của Việt Nam.
Là một trung tâm của lịch sử, văn hóa.
Với nguồn năng lượng dồi dào vô tận.
Để tạo dựng được hình ảnh này, thời gian qua, thành phố đã.
Có nhiều biện pháp để phát huy các giá trị vốn có, đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội.
Trong đó, nổi bật phải kể đến mô hình phố đi bộ.
Trên thế giới có rất nhiều đô thị như Venice, Italia, Singapore, Copenhagen, Bruxelles hay Hamburg.
Đều có khu vực dành cho người đi bộ, nhưng mỗi địa điểm lại mang những màu sắc và âm hưởng văn hóa khác nhau.
Không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm là điểm đến thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Bởi không gian nơi đây thoáng đãng, cùng màu sắc văn hóa đặc trưng phố cổ Hà Nội.
hồ hoàn kiếm bây giờ đang ở trong tay người dân trong tầm một tuần
tôi thật sự thích đi qua đường đi qua những đường nhỏ và thay đổi được những nơi đẹp nhất của hồ hoàn kiếm
mỗi tuần khi khu vực kết nối với đường quanh hồ hoàn kiếm
Tưởng để tổ chức các sự kiện, lễ hội văn hóa quốc tế. Trong thời gian vừa qua thì cái không gian đi bộ Hồ Hoàn Kiếm.
Đã diễn ra rất là sôi động các lễ hội văn hóa truyền thống.

chính vì những nét văn hóa và không gian yên bình đặc trưng đã khiến nơi đây từ lâu

Cho người dân và du khách của Hà Nội. Chính vì vậy mà có thể nói hiện nay trên bờ xung quanh cái hồ Hồ Hoàn Kiếm thì đang diễn ra rất sôi động, mà trong đó thì.